Ngay sau lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, Bộ Công an đã tổ chức lễ tổng kết công tác tổ chức lực lượng công an nhân dân tham gia diễu binh diễu hành tại lễ kỷ niệm.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo, động viên tinh thần cán bộ chiến sĩ đã làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự, tham gia các sự kiện, đóng góp tích cực vào thành công chung của các chuỗi sự kiện kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Dự buổi lễ còn có các đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an và đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an sau hơn 4 tháng tổ chức triển khai, bằng sự nỗ lực quyết tâm cao nhất, vượt nắng, thắng mưa, 11 khối tham gia diễu binh diễu hành của lực lượng công an nhân dân.
Với hơn 1.200 cán bộ chiến sĩ tham gia đã để lại những ấn tượng rất tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Bạn bè du khách quốc tế, được lãnh đạo Đảng, Nhà nước ghi nhận đánh giá cao.
Qua đó, công tác huấn luyện được thực hiện qua 3 giai đoạn. Sau mỗi buổi hợp luyện, tổ chức sơ duyệt, tổng duyệt đã đạt được những mục tiêu đề ra.
Và tại buổi lễ chính thức, khối diễu binh diễu hành thuộc lực lượng Công an Nhân dân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Biểu dương nỗ lực kết quả mà các hệ lực lượng đạt được, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh lễ kỷ niệm đã thành công.
Dư âm của cuộc diễu binh diễu hành đã để lại ấn tượng tốt đẹp, góp phần giáo dục truyền thống yêu nước, ý chí tự lực tự cường, tinh thần đoàn kết dân tộc.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng biểu dương tinh thần trách nhiệm của các đơn vị trong tiểu ban tổ chức diễu binh diễu hành Bộ Công an.
Đồng chí Bộ trưởng đề nghị các đơn vị tổ chức rà soát, đảm bảo chế độ chính sách cho cán bộ chiến sĩ tham gia các khối diễu binh diễu hành và công tác phục vụ đảm bảo theo đúng quy định.
Sắp xếp để cán bộ chiến sĩ nghỉ ngơi, tham quan các di tích lịch sử tại tỉnh Điện Biên trước khi trở về đơn vị công tác.
Bộ trưởng cũng yêu cầu các đơn vị có phương án di chuyển cho cán bộ chiến sĩ đảm bảo tuyệt đối an toàn, rà soát kiểm đếm các phương tiện, công cụ, trang thiết bị phục vụ cho lễ diễu binh diễu hành chặt chẽ, đúng quy định, tránh sự thất thoát.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng gửi lời cảm ơn đến sự quan tâm tạo điều kiện ủng hộ của cấp ủy, chính quyền địa phương tỉnh Điện Biên trong thời gian các khối diễu binh diễu hành của lực lượng công an thực hiện nhiệm vụ tại địa bàn.
Sau buổi tổng kết, Bộ trưởng đề nghị Công an tỉnh Điện Biên và Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động nhanh chóng họp bàn rút kinh nghiệm, đánh giá kết quả tổ chức thực hiện, đề ra các giải pháp để khắc phục những tồn tại, hạn chế đã được chỉ ra.
bộ trưởng tô lâm cũng gửi lời cảm ơn đến sự quan tâm tạo điều kiện ủng hộ của cấp ủy chính quyền địa phương tỉnh điện biên trong thời gian các khối diễu binh diễu binh